Với thời gian 1 phút 16 giây, đội tuyển Robocon Việt Nam gồm 13 thành viên đến từ Đại học Lạc Hồng.
Đã xuất sắc giành chiến thắng trong trận chung kết cuộc thi Robocon châu Á Thái Bình Dương trước đội Malaysia.
Hai đội Nhật Bản và Thái Lan cùng giành vị trí hạng ba.
Trước khi đến với trận chung kết, đội tuyển Việt Nam lần lượt vượt qua các đội mạnh đến từ Sri Lanka.
Ấn Độ và đặc biệt là chủ nhà Nhật Bản.
Đội tuyển Việt Nam năm nay có 13 thành viên đến từ Đại học Lạc Hồng.
Đây là những sinh viên vừa đoạt chức vô địch Robocon toàn quốc tổ chức tại Ninh Bình.
Như vậy, đây là lần thứ hai trường Đại học Lạc Hồng vô địch cuộc thi robot châu Á Thái Bình Dương.
Sau lần đầu tiên vào năm 2014.
Việt Nam lần đầu tiên tham gia cuộc thi từ năm 2002, đến nay đã 6 lần lên ngôi vô địch.
Vào các năm 2002, 2004, 2006, 2014, 2015 và 2017.
Năm 2018, Việt Nam sẽ đăng cai cuộc thi.
Châu Á Thái Bình Dương.